Ngày 16 tháng 8 tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội bế mạc phiên họp thứ 36, hoàn thành chương trình đề ra.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ.
Sau một tuần làm việc khẩn trương, nghiêm túc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành toàn bộ chương trình phiên họp thứ 36.
Trong đó tổ chức thành công giám sát chuyên đề và tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, Thường trực Hội đồng Nhân dân và các ủy ban của Quốc hội.
Và các cơ quan hữu quan bám sát tinh thần kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhanh chóng triển khai các công việc tiếp theo để bảo đảm chất lượng và tiến độ của từng nội dung.
Nhất là các nội dung sẽ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 8.
Dự kiến phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 2 tuần làm việc.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Chính phủ, Hội đồng dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan liên quan phải tích cực, sát sao, chặt chẽ việc chuẩn bị các nội dung chương trình phiên họp, bảo đảm chất lượng và tiến độ.